Thưa quý vị và các bạn, Thống đốc Ngân hàng Nhà nước vừa ban hành quyết định 1178 về việc ban hành kế hoạch hành động của ngành ngân hàng triển khai chỉ thị 12 của Thủ tướng Chính phủ, góp phần hạn chế tín dụng đen.
Cụ thể, Thống đốc yêu cầu các vụ, cục chức năng đẩy mạnh tuyên truyền, phổ biến sâu rộng các văn bản pháp luật về cơ chế, chính sách tín dụng ngân hàng.
Tiếp tục đẩy mạnh huy động tối đa nguồn vốn nhàn rỗi trong nhân dân, nghiên cứu mở rộng, đa dạng các loại hình cho vay, các sản phẩm dịch vụ ngân hàng đơn giản thuận tiện, tăng cường công tác thanh tra kiểm tra, giám sát các tổ chức tín dụng.
Đồng thời thống đốc cũng yêu cầu phối hợp với các bộ ngành khác để nghiên cứu, rà soát, đề xuất sửa đổi các quy định của pháp luật liên quan đến tín dụng đen.
Thống đốc Ngân hàng Nhà nước cũng yêu cầu phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội, hướng dẫn các quỹ xã hội, các chương trình tài chính vi mô đăng ký hoạt động với Ngân hàng Nhà nước, đẩy mạnh thực hiện các chương trình dự án tài chính vi mô.
Theo báo cáo thị trường tiền tệ vừa công bố của Bộ phận phân tích và tư vấn khách hàng cá nhân thuộc công ty chứng khoán SSI.
Lãi suất huy động trên thị trường những ngày cuối tháng 5 đầu tháng 6 có sự điều chỉnh trái chiều ở kỳ hạn dài và do đó đã kéo giãn rộng hơn khoảng cách lãi suất của các ngân hàng vốn đã ở mức rất rộng trước đó.
Lãi suất huy động thị trường 1 với các kỳ hạn ngắn ổn định ở mức 4,1% cho đến 5,5% với kỳ hạn dưới 6 tháng, 5,5 cho đến 7,45% với kỳ hạn 6 cho đến dưới 12 tháng.
Tuy nhiên, kỳ hạn 12, 13 tháng ghi nhận sự điều chỉnh trái chiều ở các ngân hàng. Mức lãi suất hiện tại khác biệt khá nhiều giữa các ngân hàng.
Giao động trong vùng 6,4 cho đến 7,8% một năm.
Thưa quý vị và các bạn, báo cáo mới nhất do Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản cho hay, trong 5 tháng đầu năm 2019, xuất khẩu gạo của Việt Nam đang giảm mạnh.
Cụ thể, xuất khẩu gạo ước đạt 2,83 triệu tấn, tương đương 1,21 tỷ USD, giảm 4% về khối lượng và giảm mạnh 20,7% về trị giá so với cùng kỳ năm ngoái, do trên thị trường thế giới giá gạo giảm.
Tại thị trường trong nước, giá lúa gạo tại khu vực đồng bằng sông Cửu Long ổn định trong tháng qua.
Tuy nhiên, dự báo giá lúa gạo trong nước có thể giảm trong tháng tới do thu hoạch vụ hè thu khiến nguồn cung gia tăng.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường xe ô tô tháng 6 tiếp tục ghi nhận thêm một đợt giảm giá nữa.
Các hãng Honda, Toyota, Ford, Nissan đồng loạt giảm giá bán hàng trăm triệu đồng cho các mẫu xe.
Trong tháng 3, tháng 4, nhiều mẫu xe giảm giá tới đáy và được đánh giá không thể giảm giá thêm được nữa.
Nhưng cuộc đua hạ giá vẫn chưa hề kết thúc khi nhiều nhà sản xuất lại tiếp tục tung thêm những chương trình ưu đãi và hạ giá sâu.
Bên cạnh việc hạ giá thành, các hãng xe chú trọng làm phong phú danh mục sản phẩm thông qua việc bổ sung thêm các phiên bản mới.
Xây dựng các chương trình khuyến mại nhằm thu hút khách hàng.
Thưa quý vị và các bạn, do thời tiết nắng nóng kéo dài, từ đầu năm đến nay, thị trường máy điều hòa hết sức sôi động.
Đặc biệt, những dòng máy lạnh inverter bán rất chạy sau đợt tăng giá điện vừa qua.
Các siêu thị, trung tâm điện máy cho biết máy lạnh mà không có chữ inverter là khó bán.
Tuy nhiên, không phải sản phẩm nào có ghi chữ inverter là tiết kiệm điện.
Người tiêu dùng hiện nay chủ yếu lựa chọn điều hòa tiết kiệm điện dựa vào ngôi sao trên nhãn năng lượng dán trên sản phẩm.
Tuy nhiên, thông tin này chưa thể nói đầy đủ thông tin về chỉ số tiết kiệm.
mà phải xem thêm thông tin hiệu suất năng lượng cũng được ghi trên nhãn tem năng lượng.
Chỉ số càng cao sẽ tiết kiệm điện càng nhiều.
Sở dĩ có tình trạng này là do công nghệ, vật liệu sản xuất khác nhau.
Tức nhà sản xuất sử dụng công nghệ tiên tiến, vật liệu tốt nhất.
Sẽ cho ra hiệu suất năng lượng tiết kiệm điện nhiều hơn.
Thưa quý vị và các bạn, nắng nóng oi bức khiến nhu cầu giải nhiệt tăng cao.
Nắm bắt tâm lý người tiêu dùng, thay vì bán theo ly cốc.
Nhiều tiểu thương chuyển sang bán kem chè theo cân, còn nước mía, nước dừa bán theo lít.
Giá thành rẻ, nước dừa, kem chè bán theo cân, lít luôn trong tình trạng cháy hàng.
Không kịp trả hàng cho khách.
Cụ thể mỗi lít nước mía sẽ có giá giao động từ 15 cho đến 20 đồng.
Nước dừa đóng chai được bán với giá 30 đồng một chai 1,5 lít.
Tương tự với 1,4 kg có giá bán từ 100 cho đến 110.000 đồng.
Kem cân có giá giao động từ 40 cho đến 60 đồng một kg.
Thưa quý vị và các bạn, chương trình Nhịp sống kinh tế gửi đến quý vị những thông tin cập nhật.
Vào lúc 20 h thứ hai, thứ tư và thứ sáu hàng tuần hoặc trên trang web nhândântv vn.
Và qua YouTube Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.